Xã hội. Mới đây, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì phối hợp với các bộ ngành.
Và đến các cơ sở. Thì hiện nay đối với chúng tôi thì trước mắt là trong năm 2018 và năm 2019, chúng tôi sẽ tập trung vào nhiệm vụ là mở rộng diện tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp. Cùng với các cấp ngành, cả hệ thống chính trị thì bảo hiểm xã hội chúng tôi cũng xác định là đơn vị nòng cốt để triển khai cái nội dung của nghị quyết 28. Chúng tôi sẽ tập trung vào việc tuyên truyền, vận động người dân, các tổ chức cũng như doanh nghiệp trên địa bàn là phải tham gia đầy đủ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động. Và đối với người dân chưa tham gia bảo hiểm y tế, chưa có thẻ bảo hiểm y tế thì chúng tôi cũng vận động để đảm bảo tỷ lệ bao phủ theo đúng cái chỉ tiêu mà Thủ tướng Chính phủ cũng như Hội đồng Nhân dân giao cho ngành bảo hiểm xã hội thực hiện trên địa bàn thủ đô.
Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, hiện cả nước mới có khoảng gần 250.000 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Chiếm chưa đầy 0,05% trên tổng số 51 triệu người thuộc nhóm đối tượng trong độ tuổi lao động.
Điều này đồng nghĩa với việc sẽ có hàng triệu người dân khi về già không có lương hưu và như thế gánh nặng cho ngân sách nhà nước rất lớn trong việc bảo đảm lưới an sinh xã hội bền vững.
Chính vì vậy, phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện cũng là nhiệm vụ trọng tâm của ngành bảo hiểm xã hội trong thời gian tới.
Việc nghiên cứu cho ra những gói sản phẩm mới như gói bảo hiểm xã hội tự nguyện ngắn hạn linh hoạt cũng là một hình thức nhằm đa dạng hóa cách tiếp cận của người dân.

Vận động tham gia, bởi vì nếu không có thẻ bảo hiểm y tế thì thực sự nó là vấn đề là không tốt trong an sinh xã hội. Với một cái giá dịch vụ y tế mà nó tăng cao, nếu mà bất cứ người dân nào mà sống trên địa bàn thủ đô mà không có thẻ bảo hiểm y tế.
Thì chúng tôi cũng xác định đấy là cái trách nhiệm của các cấp ủy Đảng cũng như cơ quan bảo hiểm xã hội và chúng tôi sẽ vận động tham gia.
Để người dân hiểu rõ tính ưu việt của bảo hiểm xã hội tự nguyện, ngoài những cuộc hội thảo, hội nghị chuyên đề.
Nhiều cán bộ ngành bảo hiểm đã không quản ngại khó khăn đến từng nhà, từng thôn, từng xóm để vận động, tuyên truyền và giải thích cho nhân dân về những lợi ích lâu dài mà bảo hiểm xã hội tự nguyện đem lại.
Cơ quan Bảo hiểm xã hội tỉnh đã mở rộng cái hệ thống đại lý thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đến tận xã phường, thôn phố xóm.
Đó là bưu điện, Ủy ban nhân xã phường thị trấn, hội nông dân, hội phụ nữ.
Đối với đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện thì khi tham gia chúng tôi cũng cố gắng là cấp ngay cái sổ bảo hiểm xã hội cho người ta để tạo cái sức lan tỏa và cũng là làm cái hiệu ứng tốt để cho người khác tham gia, vân vân.
Chúng tôi nghĩ là với nhiều giải pháp đồng bộ, trong đó có cái nhiệm vụ của cơ quan bảo hiểm xã hội, thì chúng tôi tin chắc rằng cái nhiệm vụ mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp trên địa bàn thủ đô trong thời gian tới là sẽ đạt được.
thấy rằng là
Thấy rằng nó mang lại hiệu quả nhất chính là cái thông tin minh bạch, giúp cho chính các cơ sở y tế có thể phát hiện ra và điều chỉnh ngay những cái chi phí mà chưa hợp lý, những cái chi phí mà đề nghị thanh toán nó chưa đúng quy định, và như vậy đã giúp tiết giảm đến hàng nghìn tỷ đồng cái chi quỹ bảo hiểm y tế mà trước đây chúng ta thiếu thông tin nên không thể điều chỉnh được.
Theo đánh giá, để có thể đưa những gói sản phẩm mới của bảo hiểm xã hội đến với người dân thì điều cần thiết đó là sự đồng bộ từ việc cải thiện ứng dụng công nghệ thông tin.
Nỗ lực hoàn thành cấp mã số bảo hiểm xã hội cho người tham gia và cuối cùng là bàn giao tận tay người tham gia sổ bảo hiểm xã hội để họ tự mình nhìn thấy những sự ghi nhận trong suốt quá trình lao động và quá trình đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện của mình.
Khi mà cầm được cuốn sổ trên tay thì em cảm thấy rất là vui, vì khi mà mình biết được là mình đã đóng được bao nhiêu lâu và đã đóng được ở mức bảo hiểm là bao nhiêu ạ.
Thấy được là cái mức đóng của mình các năm nó cũng đầy đủ và rõ ràng.
Mọi người cũng rất là yên tâm công tác.
Tại buổi làm việc với Bảo hiểm xã hội Việt Nam từ đầu năm 2018, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã khẳng định việc cần làm đó là mở rộng sự bao phủ của bảo hiểm xã hội, trong đó có bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thì 10 năm chúng ta triển khai mà bảo hiểm tự nguyện của cả nước chỉ có 300.000.
Rồi bảo hiểm thất nghiệp của chúng ta hiện nay cũng mới được khoảng trên 11 triệu.
Nó chỉ vào được khoảng xấp xỉ 20% số lượng lao động.
Cái này là cái mà hàng năm chúng ta phải suy nghĩ.
Và một trong những cái trọng tâm của cái đề án tới đây là chúng ta đang tăng cường cái mức độ bao phủ của bảo hiểm xã hội và tiến tới một chế độ bảo hiểm xã hội toàn dân.
Việc đưa vào thí điểm thực hiện gói bảo hiểm xã hội tự nguyện ngắn hạn linh hoạt thể hiện tính linh hoạt của các chính sách nhằm đạt được mục tiêu mở rộng diện bao phủ của bảo hiểm xã hội.
Xem người dân, người tham gia bảo hiểm là khách hàng, là thượng đế, thực hiện an sinh xã hội.
Đây là một trong những chủ trương của ngành bảo hiểm xã hội trong thời gian tới nhằm đưa chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện đi vào cuộc sống.
đến đây thì thời lượng của chương trình điểm tựa tương lai cũng đã hết cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi xin kính chào và hẹn gặp lại